Thời điểm này, cùng với thầy và trò nhiều trường học trong cả nước, các trường trung học phổ thông.
Trên địa bàn thành phố Đà Nẵng đã và đang tích cực chuẩn bị cho kỳ thi Trung học phổ thông quốc gia.
Năm 2019 và kỳ thi năm nay diễn ra trong 4 ngày, từ ngày 24 đến ngày 27 tháng 6.
Bên cạnh đó, công tác kiểm tra, giám sát việc chuẩn bị cho kỳ thi cũng được thành phố Đà Nẵng.
Tích cực triển khai. Các trường đại học quán triệt chặt chẽ quy chế thi đến từng đội ngũ cán bộ.
Giảng viên, đặc biệt là những cán bộ coi thi và đồng thời tăng cường kiểm tra các địa điểm thi.
Chuẩn bị đầy đủ cơ sở vật chất nhân lực để phục vụ công tác coi thi, chấm thi.
Kỳ thi năm nay có nhiều điểm mới so với năm 2018, đó là tỷ lệ điểm thi dùng để xét công nhận tốt nghiệp.
Trung học phổ thông tăng lên 70% thay vì 50% như trước. Do đó, để đỗ tốt nghiệp buộc các em phải.
Cố gắng rất nhiều mới có thể có điểm số cao trong kỳ thi sắp tới.
Cá nhân em cũng như các bạn học sinh khác thì em tự ôn tập các đề cương thầy cô giao cho ở trường và cùng các bạn tham gia các lớp học nhóm.
Ở thư viện hoặc cũng có thể là tham gia các lớp học thêm để được các thầy cô bổ sung kiến thức.
Nhiều nhất có thể chuẩn bị cho kỳ thi đại học.
Với những cái thay đổi năm nay, tính theo cái tỷ lệ 70-30 thì chúng tôi chuẩn bị một cái tâm thế vững vàng cho thầy và trò.
Tập trung vào cái việc ôn tập thực lực, phân hóa theo từng đối tượng học sinh để đảm bảo cái tỷ lệ đỗ tốt nghiệp.
Gần bằng với cái năm ngoái. Chúng tôi cũng mong muốn học sinh của mình cũng tiếp tục những cái giai đoạn cuối cùng.
Nước rút này, các em đầu tư hơn nữa vào cái việc ôn tập.
Được biết, đề thi Trung học phổ thông quốc gia năm nay, nội dung chương trình tập trung chủ yếu ở lớp 11.
Chiếm khoảng từ 20 đến 30%, vì thế nên việc ôn tập cũng sẽ rộng hơn.
Các thay đổi đã được các đơn vị trường học thông báo đến tất cả các em học sinh.
Cũng như là phụ huynh, và trên tinh thần là học sinh và phụ huynh cũng nắm được các thông tin đó.
Do đó thì cái công tác ôn tập cũng như là chuẩn bị cho kỳ thi của các em, chúng tôi nghĩ rằng là đã làm ổn, chu đáo.
Kỳ thi Trung học phổ thông quốc gia năm 2019, thành phố Đà Nẵng có hơn 10.000 thí sinh tham dự.
Trong đó có gần 6.000 thí sinh đăng ký bài thi khoa học xã hội và hơn 4.000 thí sinh đăng ký bài thi khoa học tự nhiên.
Tại kỳ thi này, thành phố Đà Nẵng sẽ bố trí hơn 10.000 cán bộ coi thi.
Tại 24 điểm thi với hơn 430 phòng thi thuộc 7 quận huyện trên địa bàn.
Kỳ thi sẽ diễn ra trong 4 ngày, từ ngày 24 đến ngày 27 tháng 6 năm 2019.